Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Nhà xuất bản Tổng hợp Thành phố Hồ Chí Minh vừa cho ra mắt độc giả bộ sách 3 tập với tên gọi.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Đình Phong là người có nhiều năm nghiên cứu và giảng dạy về di sản Hồ Chí Minh.
Bộ sách này tập hợp những nghiên cứu trong suốt nhiều năm qua của ông về Bác Hồ.
Bộ sách mang đến cái nhìn thống nhất về tư tưởng Hồ Chí Minh, hệ thống quan điểm toàn diện và sâu sắc về những vấn đề cơ bản của cách mạng Việt Nam.
Và cách mạng giải phóng dân tộc ở các nước thuộc địa.
Gắn kết cả ba tập sách, người đọc có thể nhận thấy tư tưởng Hồ Chí Minh vẫn luôn mới, soi đường cho sự nghiệp cách mạng của nhân dân Việt Nam.